Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào chiều qua.
Trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai.
Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai cho biết kết quả xác minh ban đầu cho thấy.
Cả ba lái xe không có nồng độ cồn.
Thời điểm trên, tại km 1646 500 đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Ia Rú, huyện Chư Pứ.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa ba xe ô tô.
Khiến ba người ngồi trên xe con tử vong tại chỗ, lái xe bị thương nặng.
Các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn là thành viên của câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai.
Gồm Dương Minh Ninh, Đào Trọng Trí và Paulo Madeira Oliveira.